Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Nhật Bản vào sáng nay, tại thủ đô Tokyo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp gỡ.
Tọa đàm với nhóm các nhà lãnh đạo của một số tập đoàn doanh nghiệp lớn hàng đầu Nhật Bản.
Trong các lĩnh vực tài chính, năng lượng, xây dựng, công nghệ chế tạo máy, logistics và công nghệ cao.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thông tin về môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi tại Việt Nam.
Cũng như những cơ hội đem lại từ các hiệp định mà Việt Nam đã ký.
Trong đó có CPTPP mà cả Việt Nam và Nhật Bản đều tham gia.
Thủ tướng cũng đặc biệt nhấn mạnh đến Hiệp định Thương mại Đầu tư Việt Nam EU vừa được ký kết vào ngày 30 tháng 6.
Đây chính là thời cơ để các nhà đầu tư Nhật Bản vào Việt Nam.
Việt Nam khuyến khích các dự án đầu tư chất lượng cao từ Nhật Bản.
Chính phủ sẽ tổ chức các buổi đối thoại thường xuyên để cùng tháo gỡ các khó khăn.
Tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các nhà đầu tư Nhật Bản đến đầu tư, sản xuất kinh doanh thành công tại Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, các nhà đầu tư đã đề xuất một số vấn đề trong lĩnh vực công nghiệp phụ trợ.
Phát triển năng lượng điện bảo vệ môi trường, phát triển hạ tầng cảng biển và giao thông kết nối.
Vấn đề về thuế, hải quan, vấn đề về cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước, vấn đề làm thêm giờ của người lao động.
Lãnh đạo các tập đoàn doanh nghiệp cũng đề nghị Việt Nam phát triển mạnh mẽ hạ tầng để phục vụ phát triển kinh tế.
Nhất là các cảng trung chuyển và hệ thống đường bộ kết nối với cảng này với các thành phố lớn.
Thủ tướng và các bộ trưởng đã thông tin thêm về các chính sách kêu gọi và thu hút đầu tư của Việt Nam.
Nhất là với cơ sở hạ tầng, trong đó có cả hình thức đầu tư ODA, hợp tác công tư.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn các nhà đầu tư Nhật Bản tiếp tục tăng cường đầu tư vào lĩnh vực này.
Bởi nhu cầu là rất lớn và đây cũng được coi là một mũi đột phá chiến lược trong kế hoạch xây dựng và phát triển của Việt Nam.